Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có quyết định trả toàn bộ hồ sơ vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu đất vàng số 8 đến 12 Lê Duẩn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao yêu cầu làm rõ cụ thể hơn hành vi của từng bị can cũng như xác định thiệt hại trong vụ án.
Trước đó, ngày 30 tháng 12 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất và công bố bản kết luận điều tra vụ án.
Chuyển hồ sơ qua Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố bị can Nguyễn Thành Tài.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh và bốn đồng phạm cùng về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cụ thể, thời điểm năm 2007, khu đất rộng 5.000 m2 này do công ty quản lý kinh doanh nhà thành phố quản lý.
Và cho 4 công ty cổ phần thuộc Bộ Công Thương thuê làm trụ sở.
Ubnd tp có chủ trương sử dụng khu đất này để xây dựng khách sạn tiêu chuẩn 5 sao và một phần trung tâm thương mại.
Thay vì đấu thầu lựa chọn chủ đầu tư, lãnh đạo thành phố lại bất ngờ đồng ý giao đất chỉ định cho công ty cổ phần đầu tư Lavenner.
Không thông qua đấu giá, đấu thầu, sai với quy định về việc sắp xếp xử lý nhà, đất công của Thủ tướng Chính phủ.